Lễ khai mạc lễ hội văn hóa ẩm thực Việt Nam vừa được diễn ra tại khu tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow Incentra ở Liên bang Nga.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ năm chéo Việt Nam Liên bang Nga năm 2019 do Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Vụ Giao lưu Văn hóa và UNESCO, Bộ Ngoại giao và Incentra phối hợp tổ chức.
Đến với lễ hội, khách tham quan thực sự được đắm mình trong một không gian ẩm thực Việt Nam độc đáo và thú vị.
Thưởng thức nhiều món ăn truyền thống mang hương vị đặc trưng, hấp dẫn của ba miền Bắc Trung Nam.
Được chế biến bởi đội ngũ đầu bếp nổi tiếng và chuyên nghiệp đến từ khắp các tỉnh thành lớn của Việt Nam.
Tại đây, khách tham quan lễ hội còn có cơ hội được thưởng thức triển lãm ảnh Cảm xúc nước Nga.
Với những hình ảnh về tình cảm quý mến, chân thành của người dân Việt Nam đối với một nước Nga thân thiết, vĩ đại và bao dung.
Trong thời gian qua, đối với người dân Liên bang Nga nói chung và ở thủ đô Moscow nói riêng.
Những món ăn Việt Nam đang ngày càng trở nên phổ biến và quen thuộc.